Là đô thị lớn nhất của cả nước, thành phố Hồ Chí Minh hiện cũng đang thiếu các bãi đậu xe một cách trầm trọng.
Trong khi nhu cầu rất lớn, nhất là tại những khu vực trung tâm thành phố.
Thiếu bãi đậu xe cũng là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng ô tô đậu tràn lan và bãi giữ xe tự phát lấn chiếm lòng lề đường.
Điều đáng nói là vướng mắc chung của các dự án đều từ các thủ tục pháp lý, vấn đề giải phóng mặt bằng.
Hiệu quả kinh tế và cả năng lực của nhà đầu tư đã khiến các dự án này chậm trễ.
Công viên Lê Văn Tám, nơi lẽ ra thời điểm này đã hiện hữu công trình bãi đậu xe ngầm đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 8 năm 2010, dự án bãi đậu xe ngầm lớn nhất cả nước có tổng vốn đầu tư được công bố khoảng 110 triệu đô la Mỹ này.
Đã được tổ chức lễ động thổ trong kỳ vọng khi hoàn thành sẽ đủ chỗ đậu cho 1.250 ô tô và hơn 2.000 xe máy.
Góp phần giải quyết vấn nạn thiếu bãi đậu xe của thành phố.
thế nhưng sau đó bãi đậu xe ngầm đã được tổ chức lễ động thổ trong kỳ vọng
Án bình bất động, người dân vẫn chờ, dự án vẫn treo.
Và các loại xe vẫn đậu tràn lan từ vỉa hè xuống lòng đường khắp các tuyến đường khu trung tâm.
Nếu mà xây được những cái bến bãi đổ ngầm ở như là trong quận nhất hoặc quận 3 hoặc quận 5.
Thì có thể là nó cũng tiện lợi cho tất cả hết anh em tài xế.
Càng nhiều càng tốt, tại cái lượng xe mình giờ nó quá lớn mà. Thế nhu cầu hiện nay thì không đủ.
Cùng với dự án bãi đậu xe ngầm của công viên Lê Văn Tám.
Ba dự án tương tự tại sân khấu Trống Đồng, sân bóng đá Tao Đàn, sân vận động Hoa Lư cũng chưa thể triển khai.
Vướng mắc chung của các dự án đều là các thủ tục pháp lý.
Vấn đề giải phóng mặt bằng, hiệu quả kinh tế và cả năng lực của nhà đầu tư.
Vấn đề mà nhà đầu tư quan tâm là mức phí thu từ các điểm đậu xe trên các tuyến đường có thu phí còn thấp.
Trong khi việc đầu tư để xây các bãi đậu xe ngầm thường có chi phí rất lớn.
Nên khó có thể cạnh tranh về giá thu phí cũng như hiệu quả kinh tế sau khi hoàn thành dự án.
Bởi vì chúng tôi là bãi đậu xe có công nghệ được đầu tư bằng bê tông.
Được này được kia, giá thành đầu tư của một chỗ đậu xe trên dưới khoảng độ 50.000 đô một chỗ đậu xe.
Thế thì làm sao cạnh tranh được, làm sao mà chúng tôi có thể khấu hao có thể kia với cái giá từ 20.000 như hiện nay.
Nhiều năm qua, mặc dù đã liên tục.
Họp tìm các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho các dự án bãi đậu xe ngầm, nhưng các dự án vẫn nằm im.
Ubnd tp Hcm yêu cầu các sở ngành cần sớm giải quyết các thủ tục pháp lý.
Đền bù giải phóng mặt bằng và chọn những nhà đầu tư có đủ năng lực để khẩn trương khởi công các dự án.
Bây giờ Sở Quy hoạch phải vào cuộc cùng với Sở Giao thông trong cái chuyện mà định dạng mấy cái vị trí của các bãi xe ngầm.
Rà soát lại để có thể là có một cái quy hoạch không gian ngầm trong.
Có bãi xe ngầm và bãi xe ngầm là một bộ phận của quy hoạch không gian ngầm.
Sở Giao thông rà lại tất cả các cái nhà đầu tư tiềm năng trong cái việc là đã đăng ký, đã có thủ tục với các bãi xe ngầm.
Trường hợp nào mà đủ năng lực và quyết tâm làm thì báo cáo tiếp tục làm.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, trước mắt hai bãi đậu xe ngầm tại công viên Lê Văn Tám và sân khấu Trống Đồng.
Đã được cấp giấy chứng nhận dự án.
Dự kiến sẽ được khởi công lần lượt trong tháng 7 và tháng 9 năm nay.
Tuy nhiên, đó có thực sự là thời điểm khởi công hay không thì vẫn phải chờ.